Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với tỉnh Hà Giang vừa tổ chức khai mạc Liên hoan nghệ thuật hát then đàn tính.
Các dân tộc Tày, Nùng, Thái toàn quốc lần thứ 6 năm hai nghìn.
Liên hoan thu hút 14 đoàn đến từ 14 tỉnh, thành phố trong cả nước tham gia.
Hát then đàn tính là loại hình nghệ thuật độc đáo của các dân tộc Tày, Nùng, Thái.
Loại hình nghệ thuật này có sự kết hợp giữa vẻ đẹp của con người và thiên nhiên.
Giữa giá trị nghệ thuật với yếu tố tinh thần và tâm linh.
Liên hoan nghệ thuật hát then đàn tính toàn quốc được tổ chức định kỳ 3 năm một lần.
Đây là dịp để giới thiệu, quảng bá, bảo tồn và phát huy những giá trị văn hóa dân gian đặc sắc của các dân tộc.
Các tiết mục tham gia liên hoan được các đoàn đầu tư giản dựng công phu.
Tái hiện sinh động không gian văn hóa đặc sắc của đồng bào các dân tộc.
Nhân dịp này, tỉnh Hà Giang cũng đã công bố quy hoạch khu du lịch quốc gia cao nguyên đá Đồng Văn.